Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang điều tra vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra vào tối ngày 15 tháng 9.
Tại một khu nhà cho thuê ở khóm 4 phường 3, thành phố Vĩnh Long khiến một người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 18 h 30 phút, Ngô Hoàng Trí trú tại huyện Long Hồ được người thanh niên khác trở về khu trọ.
Trí đã cầm dao đến phòng của anh Nguyễn Hòa Thuận, gọi cửa và xông vào đâm anh Thuận trọng thương.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Ngay sau khi gây án thì Trí đã lên xe của thanh niên lạ mặt chở đi chạy trốn.
Được sự vận động của lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long, trưa ngày 16 tháng 9, Trí đã đến cơ quan công an đầu thú.
Bước đầu khai nhận đâm anh Thuận do có xảy ra mâu thuẫn vào trưa cùng ngày.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Công an phường Long Hương, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa bắt được đối tượng trốn truy nã Nguyễn Hoàng Vũ, tên gọi khác là Nguyễn Văn Bảo.
trú tại thành phố Bà Rịa sau 38 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ vụ án, Vũ đã cùng với ba đối tượng khác đột nhập vào nhà một người dân tại xã Long Thành Bắc.
Huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh khống chế các thành viên trong gia đình để lấy tài sản.
Hậu quả, bà Lê Thị Ba, chủ nhà, tử vong.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh đã tiến hành khởi tố và ra lệnh truy nã đối với bốn đối tượng.
Về các tội danh giết người và cướp tài sản.
Năm 1997, hai trong số bốn đối tượng đã bị bắt giữ và kết án.
Hai đối tượng còn lại trong đó có Vũ vẫn đang lẩn trốn.
Và sau 38 năm trốn truy nã thì Nguyễn Hoàng Vũ đã bất ngờ bị công an tỉnh Tây Ninh điều tra, phát hiện và bắt giữ.
Chiều 16 tháng 9, trại giam An Phước phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Và công an xã Tân Thành đã bắt khẩn cấp hai phạm nhân trốn trại tên Đinh Văn Dương, 31 tuổi.
Và Phạm Văn Xây, 30 tuổi, khi hai đối tượng này đang lẩn trốn tại khu vực bờ suối thuộc ấp 7, xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài.
Trước đó, sáng cùng ngày, lợi dụng buổi lao động ngoài trời, hai phạm nhân Đinh Văn Dương đang thụ án về tội giết người.
Với hình phạt 17 năm tù và Phạm Văn Xây đang chấp hành bản án 25 năm tù cho các tội danh trộm cắp tài sản.
Cướp tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản đã bỏ trốn khỏi trại giam An Phước.
Ngay sau khi hai phạm nhân nguy hiểm bỏ trốn.
Trại giam An Phước đã ra quyết định truy nã, đồng thời khẩn trương tổ chức các lực lượng truy bắt.
Đến khoảng 16 h chiều ngày 16 tháng 9, phát hiện hai đối tượng đang lẩn trốn ở khu vực bờ suối thuộc ấp 7 xã Tân Thành.
Lực lượng công an siết chặt vòng vây, tóm gọn hai đối tượng trốn trại nguy hiểm.
Ngay trong chiều 19, 16 tháng 9, trại giam An Phước đã di lý hai phạm nhân trốn trại về trại giam An Phước để điều tra, xử lý theo quy định.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt tạm giam bị can Thạch Chane Serey, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra về tội cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước nên vào tối ngày 24 tháng 5 năm 2020, Thạch Chane Serey đã cùng đồng bọn dùng hung khí chém anh Nguyễn Duy Khánh và Nguyễn Thanh Toàn.
Cả hai quê tỉnh Vĩnh Long, làm anh Toàn bị thương tật 25%, còn anh Khánh 3%.
Vào cuộc xác minh, công an xác định Serey là thủ phạm.
nên đã ra quyết định trại giam an phước để điều tra về tội cố ý gây thương tích
Can áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú, nhưng đối tượng đã nhanh chóng bỏ trốn khỏi địa phương.
Vào ngày 18 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Serey về tội cố ý gây thương tích.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 14 tháng 9, công an huyện Nhơn Trạch đã bắt được Serey khi đang lẩn trốn tại một công ty trên địa bàn khu công nghiệp Nhơn Trạch 3, huyện Nhơn Trạch.
Ngày 16 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép đối với 4 bị cáo Hứa Văn Công, Nông Văn Thành, Hứa Văn Bảo, Lê Văn Chẻng cùng trú tại xóm Lũng Phiác, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Theo cáo trạng, ngày 6 tháng 4 năm 2021, Hứa Văn Công, Lê Văn Trẻ, Nông Văn Thành đã liên lạc qua mạng xã hội với một người đàn.
Ông Trung Quốc chưa rõ thông tin để đón 6 người nhập cảnh trái phép về Việt Nam. Ba bị cáo trên đã thực hiện và hưởng lợi mỗi người 2 triệu đồng.
Ngày 11 tháng 4 năm 2021, Hứa Văn Công, Nông Văn Thành, Hứa Văn Bảo tiếp tục liên lạc với người đàn ông Trung Quốc kể trên để đón 10 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Trong quá trình thực hiện hành vi phạm tội, nhóm bị cáo đã bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Hứa Văn Công và Nông Văn Thành mỗi bị cáo 8 năm tù giam, Hứa Văn Bảo 6 năm tù giam, Lê Văn Trẻ 5 năm tù giam.
Thưa quý vị và các đồng chí, có thể thấy rằng tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, lợi dụng tình hình dịch bệnh và sự sơ hở chủ quan của người dân.
Một số loại tội phạm trong đó có tội phạm trộm cắp tài sản cũng có dấu hiệu gia tăng và đã gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước tình hình đó, lực lượng chức năng đã tích cực điều tra, khám phá, bắt giữ các đối tượng phạm tội.
Phóng sự của nhóm phóng viên INTV tại tỉnh Yên Bái.
Công an thành phố Yên Bái vừa bắt giữ 4 đối tượng Doãn Văn Tuấn, Bùi Văn Linh, Trần Văn Hanh và Nguyễn Kiều Quang cùng trú tại huyện Trấn Yên về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Tuấn, Linh, Hanh và Quang đều là đối tượng nghiện ma túy, không có việc làm ổn định. Trong thời gian làm thợ xây tại công trình nhà ở.
Thuộc tổ 7 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái.
Biết được bên trong kho để đồ làm bằng tôn cạnh công trình đang xây dựng có nhiều máy điện các loại, các đối tượng đã bàn nhau thống nhất lấy trộm.
Khoảng 21 h ngày 21 tháng 8, bốn đối tượng đã dùng xẻng đào lỗ chui vào trộm cắp hai máy hàn điện, một máy khoan đục lỗ, một máy cắt, máy mài cầm tay, một cuộn dây hàn, một mỏ cắt kim loại và hai máy bắn cốt bằng laser.
Sau đó mang bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Tôi thò tay vào trong tôi thấy cái xẻng thì tôi đào một cái lỗ, tôi chui vào trong thì ở bên ngoài thì anh Linh điện cho anh Hanh với Quang xuống, thì tôi trong tôi lấy đồ ra thì gồm có máy móc, gồm có máy hàn, máy cắt, rồi máy bắn tia laser.
Ra ngoài thì sau đó tôi với anh Linh trở về phòng trọ.
Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Yên Bái cũng đã bắt giữ hai đối tượng là Hà Văn Huyền, trú tại xã Đại Phạm, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ và Hoàng Đại Phúc, trú tại tổ 8 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do nghiện ma túy, không có tiền tiêu xài nên các đối tượng đã tìm các nhà dân tại thành phố Yên Bái xem có nhà nào trồng cây hoa mộc tại vị trí sơ hở.
Trộm cắp về trồng và bán lấy tiền.
Từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 10 tháng 8, hai đối tượng đã cùng nhau lấy trộm được 6 cây mộc có tổng trị giá gần 30 triệu đồng.
Theo thống kê, trong 6 tháng đầu năm, trên địa bàn thành phố Yên Bái đã xảy ra một vụ cướp tài sản và 13 vụ trộm cắp tài sản.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ 17 đối tượng để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Nguyên nhân trong thời gian qua trên địa bàn thành phố Yên Bái.
Tình hình trộm cắp vẫn diễn ra nhiều cái vụ.
Nguyên nhân chính một là do cái tình hình diễn biến của dịch bệnh Covid-19 diễn ra hết sức phức tạp.
Nguyên nhân thứ hai nữa là các đối tượng nghiện chất ma túy.
Một là thất nghiệp, thứ hai là muốn có tiền để sử dụng ma túy thì nảy sinh hành vi trộm cắp tài sản.
nguyên nhân thứ ba là do tình hình diễn biến của dịch bệnh covid mười chín diễn ra hết sức phức tạp
Ba nữa là một số người dân, chủ tài sản là do lơ là, mất cảnh giác.
Dẫn đến cái việc tạo cái điều kiện sơ hở cho các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Theo lực lượng chức năng, tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Sẽ tác động tiêu cực đến kinh tế, an sinh xã hội.
Và sẽ làm nảy sinh các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Trong đó trộm cắp tài sản cũng rất dễ xảy ra.
Vì vậy người dân cần nêu cao tinh thần.
Cảnh giác, ý thức tự bảo vệ tài sản, tuyệt đối không chủ quan.
Có biện pháp phù hợp để bảo vệ tài sản của mình.
Đồng thời, khi phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để điều tra.
Truy bắt đối tượng, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Chiều tối ngày 16 tháng 9, trạm cảnh sát giao thông Tây Bắc.
Công an tp Hcm trong quá trình làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Đã phát hiện một xe khách chở gần 2.000 bao thuốc lá nhập lậu.
Cùng nhiều thuốc tân dược, nước hoa không rõ nguồn gốc.
theo đó kiểm tra ô tô khách loại mười sáu chỗ bị số năm mươi một hai mươi bảy nghìn năm trăm bảy mươi bảy
Được cấp mã QR luồng xanh đang lưu thông trên quốc lộ 22.
Theo hướng từ Tây Ninh về tp hcm, công an phát hiện trên xe.
Có 1.830 bao thuốc lá nhập lậu cùng 6 hộp vitamin C loại 500 viên một hộp.
Mười hộp vitamin E loại 500 viên một hộp, 34 hộp nước hoa hồng.
Tài xế Phan Trọng Huyên đã không chứng minh được nguồn gốc số hàng hóa nói trên.
Trước đó, trạm cảnh sát giao thông Tây Bắc cũng đã liên tiếp phát hiện.
Nhiều vụ vận chuyển thuốc lá lậu trên tuyến đường này.
Thủ đoạn của các đối tượng đều sử dụng phương tiện đã được cấp mã QR luồng xanh.
Chở hàng thiết yếu rồi giấu hàng lậu vào bên trong nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm phối hợp với Công an quận Bình Tân.
Vừa bắt giữ nhóm đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Với thủ đoạn giao nhận hàng bằng taxi công nghệ.
Theo đó, Công an tp Hcm vừa phát hiện bắt quả tang Lê Minh Nhật, 19 tuổi, ngụ Bình Tân.
Cùng đồng bọn là Nguyễn Trần Bảo Châu 17 tuổi, Trần Văn Bình 28 tuổi khi đang giao nhận ma túy.
Các đối tượng này liên lạc giao dịch thông qua mạng xã hội và tài khoản ngân hàng.
Lợi dụng taxi công nghệ được phép hoạt động với mục đích vận chuyển người bệnh.
Tại các khu cách ly, bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Các đối tượng đã ngụy trang ma túy vào các hộp dầu gội.
Rồi giao hàng bằng phương thức mới qua taxi công nghệ.
Khám xét nơi ở của các nghi can.
Công an thu giữ 105 viên thuốc lắc, 6,5 gam ma túy.
Theo quy định, taxi công nghệ chỉ được vận chuyển người.
Nhưng thực tế, nhiều tài xế muốn kiếm thêm thu nhập nên đã nhận vận chuyển hàng.
Vô tình tiếp tay cho các đối tượng phạm tội.
Hiện công an đang mở rộng điều tra xử lý vụ việc.
Tại Đồng Nai, lực lượng công an trong quá trình làm nhiệm vụ tuần tra.
Đảm bảo an ninh trực tự phòng chống dịch.
Cũng đã phát hiện nhiều đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 16 tháng 9.
Công an huyện Định Quán đang tạm giữ đối tượng Phan Tấn Tài, 28 tuổi.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định về hành vi tàn trự trái phép chất ma túy.
Tài bị công an phát hiện khi đang trên đường mua hai túi ni lông chứa ma túy về sử dụng.
Qua test nhanh, đối tượng dương tính với ma túy.
Cùng ngày, công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cũng đang tạm giữ ba đối tượng.
Gồm Trần Văn Thẳng 21 tuổi, Trần Văn Yến Thanh 29 tuổi và Tăng Hoài Phương 27 tuổi.
Để điều tra xử lý về hành vi tàn trự trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị công an kiểm tra phát hiện tàn trữ ma túy trên người khi lưu thông trên đường vào ban đêm.
Thời điểm địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch.
Tiến hành mở rộng vụ án mua bán ma túy trong Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 do Nguyễn Xuân Quý cầm đầu.
Công an thành phố Hà Nội đã bắt tạm giam một nữ trưởng khoa.
Ngày 16 tháng 9, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam bà Nguyễn Thị Lưu, trưởng khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền thuộc Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn các quyết định và lệnh trên.
Sau khi tống đạt quyết định khởi tố bị can, cơ quan điều tra đã khám xét nơi làm việc của bị can Lưu tại bệnh viện để phục vụ điều tra.
Theo cơ quan điều tra, đây là diễn biến tiếp theo của quá trình điều tra mở rộng vụ án mua bán tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy xảy ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Liên quan tới vụ án này, hai nhân viên y tế tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 là Nguyễn Thị Minh Huệ, y tá và Bùi Thị Hạt, nhân viên chăm sóc bệnh nhân.
Cũng đã bị khởi tố về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố Nguyễn Xuân Quý, 38 tuổi, cùng với 5 bị can khác về các tội danh mua bán, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, không tố giác tội phạm.
Tại Đồng Nai, một đối tượng ở huyện Nhơn Trạch đã giấu ma túy trong gói mì tôm để mang bán cho người dân ở trong khu vực phong tỏa, đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ cùng với tang vật.
Đó là Ngô Thị Bích Ngọc.
ngô thị bích ngọc bốn mươi một tuổi trú tại xã long phước huyện long thành tỉnh đồng nai
Trước đó vào trưa ngày 14 tháng 9, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 ở ấp 2, xã Long Thọ, Ngọc gửi một bịch mì tôm và trứng cho một người trong khu vực phong tỏa.
Do nghi ngờ nên tổ công tác đã tiến hành kiểm tra thì phát hiện một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy giấu trong gói mì tôm.
Thấy vậy Ngọc bỏ chạy thì bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Ngọc khai số ma túy trên mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở huyện Long Thành về để sử dụng và bán lại cho các con nghiện thì bị bắt giữ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Viết Hồng, sinh năm 1973, ở thôn Trung Hòa, xã Phú Thịnh, huyện Kim Động về tội cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 1 tháng 9 năm 2021, Công an huyện Kim Động nhận được đơn trình báo của anh Nguyễn Viết Cường, sinh năm 2009, trú tại thôn Trung Hòa, xã Phú Thịnh, về việc đang ngồi tại nhà thì bị một người đàn ông lạ mặt điều khiển xe mô tô không rõ biển kiểm soát, hỏi mượn chiếc điện thoại, nói là có việc muốn gọi cho mẹ của Cường.
Tuy nhiên, khi anh Cường đưa điện thoại cho người đàn ông thì đối tượng này liền điều khiển xe bỏ chạy.
Công an huyện Kim Động đã xác minh được Hồng là thủ phạm gây.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hồng đã khai nhận ngoài việc gây ra vụ cướp giật trên, trước đó Hồng cũng đã thực hiện chót lọt 5 vụ khác gồm cướp giật tài sản, trộm cắp và lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại địa phận huyện Kim Động và thành phố Hưng Yên.
Kính thưa quý vị, xe ôm công nghệ shipper đóng vai trò quan trọng trong thời gian thành phố Hồ Chí Minh thực hiện giãn cách xã hội và là cầu nối cũng như là các đơn vị cung cấp nhu yếu phẩm tới người dân.
và shipper thì hoạt động càng nhiều thì người dân sẽ không có thể gọi cho người dân
Ở yên tại chỗ và do đó thì việc miễn phí xét nghiệm, ưu tiên vaccine và hỗ trợ các chi phí thủ tục giấy tờ là điều cần làm cho các shipper lúc này.
Thưa quý vị, lực lượng shipper trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh được phép giao hàng liên quận.
Do đó trong ngày đầu được phép ra đường thì lượng phương tiện giao thông đã tăng đột biến và chủ yếu là lực lượng shipper đi giao hàng cho người dân.
Theo văn bản do Ủy ban Nhân dân tp Hcm ban hành.
Thì các shipper được phép hoạt động nhận giao hàng liên quận từ 6 giờ đến 21 giờ mỗi ngày.
Tuy nhiên, các tài xế đủ điều kiện và có tên đăng ký trên Sở Công Thương thành phố mới được hoạt động.
Sáng nay là cái số lượng shipper rất là nhiều, tuy nhiên là đa phần là các anh đã lực lượng shipper này cũng chấp hành tốt các quy định của nhà nước.
Như là có cái khai mã QR code của kiểm soát dân cư vùng dịch của Bộ Công an, rồi cái phiếu xét nghiệm có thời hạn trong vòng 3 ngày thì các anh cũng xuất trình rất là đầy đủ. Sáng giờ.
Thì cái lực lượng shipper là chiếm khoảng 30 đến 40% cái lượng người qua chốt.
Thông tin các hãng vận chuyển hoạt động liên quận trở lại được rất nhiều người dùng ở thành phố Hồ Chí Minh ủng hộ.
Bởi việc đặt hàng giao nhận hàng hóa thiết yếu sẽ dễ dàng hơn.
Tuy vậy, người dùng mong muốn các hãng sẽ giảm phí vận chuyển.
Bởi thời gian qua nhiều thời điểm, người dùng ghi nhận phí cao gấp 2 đến 3 lần so với lúc chưa có dịch.
Shipper được giao liên quận thì người dân mua hàng cũng dễ hơn, dễ dàng lựa chọn là hàng hóa với lại.
Không cần phải nhờ vả nhiều người.
Giá cả thì nếu mà được hoạt động liên quận thì có nhiều cái sự lựa chọn ship hơn.
Thì cái giá ship nó cũng rẻ hơn là bình thường, thì em thấy tiện hơn.
Mình có buôn bán trở lại với lại mua nhận hàng nó cũng dễ hơn.
Chứ trước ngày 15 thì không có mua được gì hết. Với lại mấy cái mặt hàng cần thiết.
Ví dụ như đặt này kia là phải, chứ mà nhờ người mua thì chắc không hết nổi.
Phường nó đâu cũng lo đâu có đâu sể.
Việc cho phép giao nhận hàng liên quận.
Cũng khiến các cửa hàng bán đồ ăn uống mạnh dạn mở cửa trở lại để phát triển kinh doanh.
Sau một thời gian dài nghỉ hoạt động.
Em nghĩ là sẽ tạo điều kiện cho người mua có thể mua hàng dễ dàng hơn.
Và bọn em thì cũng bán được nhiều hàng hơn.
Ví dụ như là hôm nay thì bọn em cũng có một số đơn đã ở ngoài quận.
Ví dụ như ở quận Hóc Môn hoặc là bên quận 12 rồi.
Thì bình thường thì bọn em chỉ bán ở trong quận thôi thì nó ít hơn chút xíu.
Thì có thể là một số ngày tới thì nó.

Do chưa có hướng dẫn mới từ thành phố, một số trạm y tế các quận huyện.
Không nhận xét nghiệm covid mười chín cho đội ngũ shipper.
Đồng thời ứng dụng chưa cập nhật lại danh sách, phạm vi hoạt động.
Nên nhiều tài xế đã tắt app, không dám nhận đơn liên quận vì sợ bị phạt khi qua chốt.
Đơn thì vẫn là đơn liên quận ấy, đơn liên quận vẫn có nhiều.
Nhưng mà nhiều tài xế không chắc không dám đi đâu.
Vì là ngày hôm nay ngày đầu.
Thì thực ra là ngày đầu thì là mình đi nhưng mà mình sợ nhất là không may.
Mình đi đâu.
Được bao nhiêu đâu mà không may là người ta phạt cái thì.
Người ta giữ lại thì cũng sợ, không dám đi.
Do nhiều cái là mình đi quận nhiều chốt mình chưa biết.
Có chốt dễ, có chốt khó.
Khó khăn cho mình đi lưu lại.
Hai là Gò Vấp thì mình còn dễ biết có hẻm nào lưu thông, hẻm nào lưu thông.
Quận khác thì đâu biết có hẻm nào lưu thông được đâu.
Mất công chặt qua quẹo qua hẻm lại nữa.
trong ngày mười sáu tháng chín
Tại chốt kiểm soát dưới chân cầu Him Lam đường Nguyễn Thị Thập, quận 7.
Lực lượng chức năng đã xứ phạt nhiều shipper không có giấy xét nghiệm.
Mã số đăng ký giấy đi đường và yêu cầu quay đầu xe đối với các trường hợp.
Không có mã số đăng ký do Sở Công Thương cấp.
Trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách xã hội.
Việc cho phép shipper hoạt động liên quận sẽ giúp người dân yên tâm ở nhà chống dịch.
đội ngũ này cũng sẽ được tạo điều kiện xét nghiệm miễn phí covid mười chín
Đến hết ngày 30 tháng 9.
Do đó thời gian này, việc ưu tiên tiêm vaccine.
Hỗ trợ các chi phí thủ tục giấy tờ là điều cần làm cho các shipper lúc này.
Dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp và kéo dài đã tác động trực tiếp.
Tới mọi lĩnh vực của đời sống.
Trong đó có công tác đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh thì nhiều đối tượng đã hoạt động phạm tội.
Và vi phạm pháp luật, trong đó có tội phạm cờ bạc.
Không chỉ tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự.
Mà còn là nguy cơ khiến dịch bệnh lây lan.
Vừa phòng chống dịch vừa tăng cường đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Là nhiệm vụ kép của lực lượng công an cả nước.
Và sau đây là ghi nhận tại Quảng Nam.
Bất chấp tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn đang diễn biến phức tạp.
Một số đối tượng đã tụ tập để đánh bạc.
Với tinh thần vừa phòng chống dịch COVID-19 vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Và kiên quyết đấu tranh tội phạm, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam.
Đã liên tiếp triệt xóa nhiều tụ điểm đánh bạc.
Trong đó, nhiều tụ điểm cờ bạc theo hình thức truyền thống, đánh bài các kiểu ăn thua bằng tiền.
không chỉ đánh bạc theo hình thức truyền thống
các đối tượng còn tổ chức nhiều hình thức đánh bạc khác như ghi số đề
Không chỉ đánh bạc theo hình thức truyền thống, các đối tượng còn tổ chức nhiều hình thức đánh bạc khác như ghi số đề và đặc biệt là sử dụng công nghệ cao để cá độ bóng đá.
ngày mười một tháng bảy năm hai nghìn mười năm
2021, Công an huyện Nam Trà My phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh.
Tiến hành triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc tại xã Trà Mai, huyện Nam Trà My.
Bắt 21 đối tượng liên quan.
Ban đầu xác định từ ngày 12 tháng 6 đến ngày 11 tháng 7 năm 2021.
Nhóm đối tượng trên đã tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Với hình thức ghi số lô đề và cá độ bóng đá với tổng số tiền gần 5 tỷ đồng.
Trước đó, đầu tháng 7 năm 2021, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh đã tổ chức triệt xóa đường dây hoạt động phạm tội.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet thắng thua bằng tiền.
Qua đó bắt 6 đối tượng liên quan.
Từ ngày 17 tháng 6 năm 2021 đến khi bị bắt, tổng số tiền tổ chức cá cược là trên 50 tỷ đồng.
Hoạt động của các đối tượng đều thực hiện trên không gian mạng.
Với thủ đoạn rất tinh vi nên việc đấu tranh triệt phá gây không ít khó khăn cho lực lượng điều tra.
Tính từ thời điểm dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát đến nay.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã điều tra, xử lý 71 vụ, 351 đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Hoạt động của tội phạm đánh bạc không chỉ gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Mà còn là nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19 rất lớn.
Vì các đối tượng từ nhiều địa phương tụ tập đánh bạc, ăn ở cùng nhau.
Có nhiều thời gian tiếp xúc với nhau nên nguy cơ lây lan dịch bệnh cao. Phần lớn các đối tượng thiếu ý thức trong phòng chống dịch bệnh cho mình cũng như cho người khác.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam.
Sẽ tiếp tục đấu tranh mạnh với các loại tội phạm nói chung.
Tội phạm đánh bạc nói riêng để đảm bảo an ninh.
Trật tự cũng như công tác đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.